Tổ số 2, đoàn giám sát của Quốc hội đã thực hiện giám sát về chính sách pháp luật, công tác an toàn vệ sinh thực phẩm tại địa bàn tỉnh Nghệ An.
Giám sát quy trình giết mổ tại hai cơ sở giết mổ gia súc tập trung tại huyện Diễn Châu.
Đoàn giám sát của Quốc hội đánh giá sơ bộ các cơ sở chưa thực hiện đúng theo các quy định giết mổ, còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đoàn giám sát của Quốc hội đã tiến hành đi kiểm tra tại nhà máy xử lý nước sạch, nhà máy xử lý nước bẩn, khu thức ăn của công ty cổ phần thực phẩm sữa TH ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại đây, đoàn giám sát của Quốc hội đã chứng kiến quy trình sản xuất tại TH.
Tiếp đó, đoàn cũng có buổi kiểm tra bảo đảm vệ sinh tại lò giết mổ địa bàn thành phố Vinh.
Trên cơ sở thực tế và báo cáo của các chủ cơ sở, đoàn giám sát đề nghị tỉnh Nghệ An quan tâm tạo điều kiện để các mô hình sản xuất mở rộng quy mô, nâng cao ý thức từ người sản xuất đến cơ sở chế biến nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chiều cùng ngày, đoàn giám sát của Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Nghệ An về thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn.
Đoàn đề nghị tỉnh Nghệ An chủ động đề ra các phương hướng biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm trong việc bảo vệ sức khỏe và quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt, tỉnh Nghệ An phải làm tốt công tác tuyên truyền về an toàn thực phẩm cho các đối tượng tham gia hoạt động sản xuất, chế biến, nhập khẩu, lưu thông thực phẩm và người tiêu dùng.
Nhân rộng các mô hình sản xuất chăn nuôi thực phẩm sạch theo chuỗi khép kín và kiểm soát chặt chẽ các cơ sở giết mổ gia súc, gia cầm.